Lại có thêm một vụ việc con đẻ bị cha mẹ ruột hành hạ xảy ra tại Đắk Lắk.
Công an huyện Crong Búc tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị vừa giải cứu thành công hai cháu nhỏ.
Bị cha mẹ nhốt 9 ngày ở trong nhà.
Hai cháu bé ở thôn Cơ Ti, xã Chư Cơ Pô, huyện Crong Búc bị bố mẹ nhốt trong nhà.
Từ ngày 13 tháng 2 đến ngày 22 tháng 2.
Từ tin báo của người dân, lực lượng ứng cứu đã phá cửa vào nhà.
Thì bị bố mẹ cháu bé dùng hung khí đe dọa và đe dọa tính mạng của hai cháu nhỏ.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã giải cứu thành công hai cháu bé.
Và giao cho người thân để chăm sóc.
Được biết bố mẹ của hai cháu bé có tiền sử bệnh tâm thần, đã chữa trị nhiều lần nhưng chưa khỏi.
Gần đây có biểu hiện rối loạn tâm lý, hoang tưởng.
Hiện cơ quan chức năng cũng đã tạm giữ vợ chồng này để làm thủ tục đưa đi bệnh viện điều trị bệnh.